Với mục tiêu trong năm học 2019-2020, tỷ lệ học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế đạt 100%.
Ngành bảo hiểm và giáo dục đào tạo tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp quan trọng.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho học sinh, sinh viên.
Ngay từ đầu năm học 2019-2020, cán bộ bảo hiểm thành phố Sơn La đã phối hợp cùng giáo viên các trường học.
Đến nhà từng học sinh để tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế.
Qua các buổi tuyên truyền, những ưu điểm của bảo hiểm y tế được triển khai đến phụ huynh học sinh.
Nhờ đó giúp họ nâng cao nhận thức và cho con em mình tiếp tục tham gia bảo hiểm y tế.
Gia đình tôi cũng hoàn cảnh, nhưng cũng dành dụm để mua bảo hiểm cho hai con.
Như vừa rồi con trai tôi đi nằm viện, kinh phí mổ hết 12 triệu đồng.
Nhưng tôi đã tham gia bảo hiểm học sinh cho con nên tiền mổ chỉ phải đóng 2 triệu đồng.
Nhờ đó đã giảm gánh nặng cho gia đình.
Tỉnh Sơn La hiện có hơn 263 học sinh sinh viên được cấp thẻ bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ 96.
Trong đó có gần 210.000 em được ngân sách nhà nước đóng.
Hiện số học sinh sinh viên chưa tham gia bảo hiểm là khoảng 900 người.
Năm 2019, 2020, tỉnh Sơn La đạt mục tiêu 100% số học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Đến tất cả các trường học trên địa bàn huyện.
Phải thuộc diện tham gia bảo hiểm y tế để triển khai đến cán bộ giáo viên nhà trường.
Cũng như phụ huynh học sinh ngay trong tại các buổi họp phụ huynh đầu năm.
Và thông báo đến nhà trường cũng như là phụ huynh học sinh về cái tỷ lệ và hình thức tham gia.
Của bảo hiểm y tế học sinh đến tất cả các học sinh trên địa bàn huyện Phú Yên.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Trong đó là tăng cường công tác tuyên truyền cho phụ huynh học sinh, cho học.
Chỉ đạo các đơn vị trường học xác định là việc thực hiện công tác bảo hiểm y tế.
cho học sinh sinh viên là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của năm học hai nghìn mười chín hai nghìn mười
Trong đó là đưa cái chỉ tiêu tham gia bảo hiểm y tế của học sinh của các trường học.
Trên địa bàn của tỉnh vào thành một trong những chỉ tiêu thi đua.
Của các đơn vị trường học trong toàn tỉnh.
Cùng với các biện pháp trên, ngành giáo dục Sơn La tiếp tục chỉ đạo.
Các trường học phối hợp với cơ quan bảo hiểm xã hội các huyện, thành phố.
Và các cơ quan y tế để thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho học sinh.
Từ đó tạo ra sự tin tưởng với phụ huynh trong công tác bảo đảm sức khỏe ban đầu cho học sinh.